Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, để làm chủ máy móc trang thiết bị kỹ thuật trên các tàu hải quân.
Các hệ thống trang thiết bị thông tin, radar, tên lửa hiện đại, các máy bay thế hệ mới.
Và đã được cải tiến, đòi hỏi ngoài thời gian học tập trên giảng đường.
Học viên trong các nhà trường quân đội phải dành nhiều thời gian, công sức trên thao trường.
Bãi tập trong các phân xưởng.
Họ được huấn luyện các kỹ năng thực hành, thao tác sửa chữa để làm chủ hoàn toàn các trang thiết bị.
Sẽ gắn bó trực tiếp với công việc của mình sau khi ra trường.
Vì vậy, thời gian qua, phong trào học tập, nghiên cứu khoa học trong hệ thống học viện.
Trường quân đội phát triển khá mạnh mẽ, với sự tham gia tích cực của cả giảng viên và học viên.
Không gian làm việc tại nhà của Trung tá Phan Hoài Nam, khoa cơ điện.
Những hệ thống mạch điện phức tạp là kết quả quá trình nỗ lực nghiên cứu khoa học lâu dài.
Của một người thầy gắn kết, xóa dần khoảng cách giữa lý thuyết và thực tiễn.
Làm chủ các trang thiết bị hiện đại nhập khẩu, bước đầu đảm bảo sửa chữa, bảo dưỡng.
Tiến tới tự chế tạo được các trang thiết bị thay thế từ nguồn linh kiện giá thành hợp lý.
Đáp ứng được tiêu chí chiến thuật là chủ trương lớn của Quân chủng Hải quân.
Theo đó, Học viện Hải quân và các khoa đã có sự động viên, tạo môi trường, trang thiết bị.
Thời gian cần thiết để giảng viên, học viên tham gia nghiên cứu khoa học.
Đây là tiền đề hình thành các nhóm nghiên cứu mạnh, chuyên sâu.
Khuấy động cái phong trào nghiên cứu ngay từ khi các học viên còn ngồi với nhà trường.
Và các học viên sau khi ra trường xong sẽ lấy cái tinh thần đó.
Thì triển khai các cái vấn đề cho đơn vị mà mình về mình phục vụ đấy.
Còn khối hộ giảng viên thì như anh chị đã thấy là thường xuyên các thầy giáo bám vào trong các cái phòng thực hành.
Thực hiện công tác nghiên cứu và ngoài ra các thời gian còn lại thì tiếp cận với khối đơn vị.
Để tìm ra các cái vấn đề còn vướng mắc ở đấy và phối hợp cùng đơn vị để cùng xử lý.
Ra đời đã nhiều năm.
Xưởng kỹ thuật thuộc phòng kỹ thuật được trang bị các thế hệ máy móc của nhiều quốc gia.
Đảm bảo cùng lúc cả huấn luyện học viên và kỹ thuật tàu xe tại Học viện Hải quân.
Giai đoạn 2016-2018 theo đề án nâng cao năng lực giáo dục, đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Quân chủng Hải quân đã trang bị cho xưởng kỹ thuật một số loại trang bị máy móc hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu của cuộc cách mạng 4.
Trước đây, những chi tiết gia công đòi hỏi độ chính xác cao.
Giảng viên phải nhờ sự trợ giúp từ bên ngoài khá bất tiện.
Nhưng sau khi nhận bàn giao hệ thống máy công nghệ cao hiện đại.
Thầy trò Học viện Hải quân đã làm chủ được quy trình thao tác trên các chi tiết nhỏ có độ tinh xảo cao.
Chúng tôi là những học viên được tiếp thu với những máy móc trang thiết bị hiện đại này.
Và lĩnh hội được nhiều kiến thức khoa học.
Từ đó tạo động lực cho chúng tôi say mê nghiên cứu khoa học.
Đáp ứng với nhu cầu hiện đại của quân chủng và công việc công tác sau này.
Các loại trang bị này.
Thì cũng dành nhiều cho các đối tượng đào tạo.
Nhưng mà đặc biệt là đối tượng đào tạo cho ngành cơ điện.
Và đây là một trong những chuyên ngành mà sẽ tiếp xúc nhiều nhất về các trang bị này.
Và hướng tới đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ như vậy.
Và hòa nhập cùng với lại bên ngoài với công nghệ.
Để đáp ứng nhiệm vụ càng ngày càng cao của quân chủng.
Bốn năm học tập không chỉ là sách vở trên giảng đường, sóng gió trên thao trường.
Mà còn là lấm lem dầu mỡ trong xưởng kỹ thuật, trong khoang máy, trên mũi tàu.
Để người sĩ quan chỉ huy tham mưu hải quân ra trường hiểu rõ.
Khai thác tốt các tính năng của vũ khí trang bị.
Và chủ động chỉ huy khắc phục kịp thời sự cố trong quá trình đi biển.
Ngày nhập học vào nhà trường quân đội.
Cũng chính là ngày nhập ngũ, bắt đầu sự nghiệp của một quân nhân đối với thí sinh trúng tuyển.
Đó là bước ngoặt quan trọng đối với mọi học viên quân đội.
Họ sẽ bước vào một môi trường mới, xây dựng tác phong nền nếp chính quy.
Hòa mình vào không khí thi đua sôi nổi, có cơ hội được tìm hiểu sâu.
Tiến tới làm chủ các vũ khí trang thiết bị kỹ thuật hiện đại của quân đội ta.
Ở trường sĩ quan không quân, phong trào học tập làm chủ các máy bay hiện đại.
Đối với cả học viên, phi công và kỹ thuật viên hàng không.
Đã góp phần rút ngắn thời gian làm quen với vũ khí trang bị khi học viên được phân công về đơn vị.
Nhà trường phải gắn với thao trường.
Vì thế nên ở trường sĩ quan không quân, mọi bài giảng, mô hình học cụ.
Đều hướng tới cập nhật các dòng máy bay hiện đại nhất mà không quân Việt Nam đang có.
Như Su-27 và Su-30 MK2.
Những giờ giảng dành cho học viên chiếm thời lượng không nhỏ là xoay quanh.
Dòng máy bay tiêm kích họ Su từ cấu tạo, tính năng, cơ chế hoạt động.
Cất cánh, hạ cánh qua nhiều loại địa hình, nhiều điều kiện thời tiết.
Các hệ thống mô phỏng nhà trường đang có là quá trình nỗ lực nghiên cứu khoa học.
Của tập thể giảng viên, học viên nhà trường từ những mô hình đầu tiên còn thô sơ.
Dần ứng dụng công nghệ mô phỏng hiện đại hơn với sự hỗ trợ của nhiều đơn vị kỹ thuật.
Như Học viện Kỹ thuật Quân sự, Viện Kỹ thuật Phòng không Không quân.
Nhảy dù cũng là một nội dung học viên cần thành thục trong quá trình học lái. Tại trung tâm.
Mô phỏng, học viên được làm quen với quy trình, thao tác dù cùng hệ thống trang bị như trên thực.
Địa, làm quen với cảm giác trên không, biết thứ tự, thời điểm thích hợp để giật dù, lái dù.
Lựa theo hướng gió. Những trang bị mô phỏng buồng lái máy bay đã được hoàn thiện qua nhiều năm.
Thu hút sự quan tâm, háo hức của học viên phi công những năm đầu.
học viên kỹ thuật quân sự viện kỹ thuật phòng không không quân
Giai đoạn 2 với nhiều cái trang thiết bị hơn, đặc biệt là các loại máy bay.
Mới sẽ được đưa vào và cái quy trình đào tạo phi công khép kín trên cái thiết bị mô phỏng sẽ được.
Chú trọng hơn từ khâu mở máy cho đến khi khâu lăn ra và bay và kết thúc một chuyến bay thì sẽ được chú.
Chậm hơn, giờ mới tích lũy nhiều hơn và cái trình độ bay được huấn luyện cả các khoa mục ứng dụng.
Chiến đấu sử dụng các cái công nghệ mới trên các cái máy bay mới thì khi về đơn vị chiến đấu, học viên ở công phi công ra trường sẽ rất nhanh tiếp cận với các cái trang thiết bị ở các đơn vị, đặc biệt sẽ tốn rất ít thời gian để chuyển loại đào tạo trên các hệ mới, nhanh chóng làm chủ kỹ thuật.
Những năm qua, trường Sĩ quan Không quân đào tạo phi công quân sự bậc đại học, chương trình 4 năm.
Trong đó 2 năm học lý thuyết, 2 năm thực hành bay trên máy bay.
trong trung tâm mô phỏng giai đoạn hai với nhiều trang thiết bị hơn đặc biệt là các loại máy bay mới khi về đơn vị chiến đấu
Tăng lên 3 năm thực hành bay trên 3 loại máy bay. Tổng thời gian đào tạo sẽ thành 5 năm.
Hàng năm, nhà trường cũng gửi một số học viên đi đào tạo ở không quân Nga.
Không quân Ấn Độ trên các máy bay quân sự, làm nòng cốt cho các đơn vị không quân sau này.
Mở một ngành đào tạo mới, đặc biệt trong nhà trường quân đội không hề đơn giản.
Trước hết, ngành đó phải xuất phát từ thực tiễn phát triển và nhu cầu của quân đội.
Được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm học 2019-2020, đáng chú ý là trường Sĩ quan Thông tin mở một ngành hoàn toàn mới.
Theo yêu cầu của cách mạng công nghiệp 4.0, đó là ngành tác chiến không gian mạng.
Đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực chất lượng cao sĩ quan tác chiến không gian mạng cho Bộ.

Tuổi còn rất trẻ, Thượng úy Trương Phi Hồ là một trong số các giảng viên được giao nhiệm vụ nghiên cứu.
Xây dựng, thiết kế bài giảng cho một chuyên ngành mới hoàn toàn, tác chiến không gian mạng.
Thượng úy Hồ cùng các giảng viên khoa Công nghệ thông tin đã được tạo điều kiện đi học các khóa ngắn.
Về an toàn thông tin, tìm hiểu thực tế tại các đơn vị có chuyên ngành tương tự như Học viện Mật mã.
Học viện Kỹ thuật Quân sự, Bộ Tư lệnh 86. Rất nhiều kiến thức được tích lũy.
Để khai thác triệt để tính năng của các phòng học đặc chủng hiện đại.
Những lúc rảnh rỗi thì tôi thường nghiên cứu thêm tài liệu này, tham khảo thêm những cái ý kiến cũng.
Như là kinh nghiệm của các cán bộ ngoài đơn vị, nhất là từ cái đơn vị bạn, từ Bộ Tư lệnh Tác chiến không.
Gian mạng để tiếp thu thêm kiến thức, lấy kinh nghiệm về giảng dạy. Những cái nội dung thực hành cơ.
Bản về mạng thì tôi cũng luyện tập cũng như là thực hiện cho thuần thục để có thể hướng dẫn làm sao.
Cho các em học viên đào tạo về chuyên ngành mới này một cách tốt nhất. Là khoa trung tâm thực hiện.
Nhiệm vụ chuẩn bị cho chuyên ngành mới, khoa Công nghệ thông tin đã chuẩn bị tốt cả về cơ sở vật.
Chất, giảng đường, phòng lab trên cơ sở tham mưu đề xuất với lãnh đạo nhằm đầu tư có trọng điểm. Đào.
Tạo sĩ quan, chỉ huy tham mưu tác chiến không gian mạng phải dựa trên nền tảng hệ thống máy chủ hiện.
Đại, cấu hình mạnh, có thể ảo hóa cùng lúc nhiều máy chủ khác nhau, tạo môi trường thực hành các bài.
Lab. Trên thao trường, số máy, máy tính giảng viên và học viên được trang bị nhiều màn hình, có thể.
Quan sát cùng lúc cả kịch bản phòng thủ lẫn tấn công, thao tác thuận tiện, linh hoạt. Một chuyên.
Ngành không chỉ yêu cầu sự đam mê về công nghệ mà còn cần tính trung thực, cẩn thận, tuyệt đối trung thành.
Sự nghiệp mình đã lựa chọn. Bất kỳ một quốc gia nào để bảo vệ cái chủ quyền và vấn đề an ninh an toàn trên cái hệ thống không gian mạng, hệ thống không gian ảo đó thì chúng ta phải có một cái lực lượng. Trước hết là bảo vệ sự toàn vẹn cái chủ quyền lãnh thổ trên các cái không gian, trong đó có không.
Một lực lượng giúp cho Đảng, Nhà nước và phục vụ cho quân đội bảo vệ an ninh an toàn trên cái hệ thống không gian mạng. Lực lượng giảng viên được lựa chọn, điều chuyển phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ này, trong đó có tới.
Trên 70% trình độ sau đại học. Một chuyên ngành đào tạo mới phù hợp với xu thế thời đại đã góp.
Thêm lựa chọn cho những thanh niên yêu thích ngành công nghệ thông tin và quân đội.
Với mục tiêu thúc đẩy phát triển hệ sinh thái doanh nghiệp công nghệ.
Việt Nam khát vọng sớm lọt vào top 30 cường quốc về công nghệ thông tin, đóng góp vào mục tiêu rất.
Có cơ sở này, quân đội ta đã có những bước chuẩn bị tích cực, bền vững cho việc ra đời công viên phần.
Mềm quân đội. Khu nghiên cứu ứng dụng công nghệ cao, trường Sĩ quan Thông tin. Đây là nơi thầy trò khoa.
Công nghệ thông tin điện tử viễn thông năm cuối của nhà trường thử sức trong các dự án công nghệ.
Dẫu chỉ là dự án nhỏ để lấy kinh nghiệm hay từng phần dự án lớn.
Sinh viên cũng được các thầy giáo đồng hành thường xuyên để đưa những kiến thức trong nhà trường vào.
Thực tiễn. Những kỹ năng mềm cũng được trải nghiệm thực tế từ khả năng làm việc nhóm, làm việc cường.
Độ cao, yêu cầu tiến độ nhanh. Các sinh viên sắp tốt nghiệp đã chăm chút chu đáo, tâm huyết cho sản.
Phẩm đầu tay của mình với giao diện thân thiện và nhiều tính năng tương tác. Các quy trình tôi đã làm.
Ở đây và cũng như thời gian tôi làm ở đây, tôi đã tích lũy được các kinh nghiệm cho cuộc sống.
Cũng như kinh nghiệm để làm việc về các kỹ năng làm việc nhóm, kỹ năng quản lý và kỹ năng giao.
Tiếp với khách hàng. Việc mà xây dựng cơ sở hạ tầng thì triển khai có lẽ nó không khó bằng cái.
Nguồn nhân lực để thực hiện cái nhiệm vụ tổ chức đào tạo chuyên sâu về cái lĩnh vực công nghệ thông.
Tin và gia công phát triển những cái phần mềm để phục vụ cho cái mục đích quốc phòng an ninh và các.
Sản phẩm cho cái phát triển kinh tế xã hội. Với mục tiêu rõ ràng như vậy, trên nền tảng trung.
Tâm công nghệ thông tin, ngoại ngữ của trường Sĩ quan Thông tin, dự án xây dựng công viên phần mềm quân.
Đội đã thực hiện xong giai đoạn 1 về cơ sở vật chất, kỹ thuật, có nhiều bước tiến trong đào tạo.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực tiếng Anh và công nghệ thông tin cho quân đội và các địa phương. Nhà.
Trường đã có bước chuẩn bị sớm, bài bản để có nguồn nhân lực cho công việc phần mềm tương lai.
Hiện có hai đội phát triển phần mềm được đặt tại thành phố Hồ Chí Minh và Nha Trang vừa nghiên.
Cứu các dự án công nghệ thông tin, vừa đảm bảo đào tạo, bồi dưỡng lứa sinh viên, học viên mới tốt nghiệp.
Có kỹ năng, kiến thức tốt và đam mê phát triển phần mềm. Cách mạng công nghiệp 4.0 đang đặt ra những.
Yêu cầu mới cho công tác đào tạo và nghiên cứu khoa học của các trường quân đội. Điều này đòi hỏi sự.
Đổi mới toàn diện để tạo ra nguồn cán bộ có năng lực vượt trội, có khả năng làm việc trong môi trường.
Công nghệ cao và khả năng ngoại ngữ tốt. Đó cũng chính là mục tiêu để phong trào tuổi trẻ sáng tạo.
Trong quân đội ngày càng lan tỏa sâu rộng, góp phần xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy.
Tinh nhuệ, từng bước hiện đại. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ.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
Trong những chương trình lần sau.